Ngay sau những thông tin báo Tuổi Trẻ đăng tải về nghi vấn nhà báo Đặng Anh Tuấn xâm hại nữ cộng tác viên.
Là sinh viên của trường Đại học Quốc gia Tp Hcm, trường này đã gửi thư yêu cầu ban biên tập báo điều tra rõ bản chất của vụ việc.
Theo như công văn, phía nhà trường đánh giá cao quyết định đình chỉ công tác nhà báo Đặng Anh Tuấn của báo Tuổi Trẻ.
Tuy nhiên lại rất thất vọng trước nội dung thông cáo báo chí cũng như phát ngôn về vụ việc được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Nhà trường cũng thông tin rằng nữ sinh trong vụ việc đã chịu đựng một quá trình khủng hoảng tâm lý nặng nề.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe thể chất và tinh thần do tác động của việc bị xâm hại.